Và ngay sau đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời lên sân khấu.
Đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, Đồng Chủ tịch Liên hoan Truyền hình Phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Và xin trân trọng kính mời đồng chí Lê Ngọc Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Đài Truyền hình Việt Nam, Đồng Chủ tịch Liên hoan Truyền hình Phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Sẽ lên sân khấu để trao kỷ niệm chương và hoa của ban tổ chức Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Cho đại diện các đoàn tham gia liên hoan. Xin trân trọng kính mời các đồng chí.
Và ngay sau đây xin được mời đại diện của 74 đoàn tham gia liên hoan lần này lên sân khấu để nhận kỷ niệm chương và hoa của ban tổ chức.
Xin được trân trọng kính mời các đồng chí.
Vâng, kính thưa quý vị, trên sân khấu quý vị có thể theo dõi.
Đây chính là đại diện của 74 đoàn tham dự liên hoan năm nay.
Và trong đó thì có các đoàn đến từ công an của 63 tỉnh, thành phố, các cục, bộ tư lệnh, các trường, học viện trong Công an Nhân dân.
Và các đoàn khách mời.
Vâng, và con số 74 đoàn tham gia một lần nữa đã minh chứng cho sức hút của Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Và cho thấy sự quan tâm, đầu tư của các đơn vị địa phương tham gia liên hoan lần này.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy rằng Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Không chỉ thực sự lan tỏa rộng rãi tới đông đảo những người làm phát thanh truyền hình trong và ngoài lực lượng.
Mà qua đó còn thể hiện bút lực, tâm lực và trí lực.
Của đội ngũ phóng viên trong cả nước.
Và năm nay thì 74 đoàn tham gia liên hoan của chúng ta.
Thì cũng đã có sự quan tâm và đầu tư cho chương trình liên hoan.
Và chắc chắn là chúng ta sẽ có được rất nhiều những tác phẩm báo chí hay.
Và xin quý vị chúng ta hãy cùng dành một tràng vỗ tay.
Để chúc cho 74 đoàn của chúng ta sẽ gặt hái được nhiều thành công trong kỳ liên hoan lần này được không ạ?
Ban tổ chức hy vọng là.
47, 74 đoàn sẽ có thật nhiều những kỷ niệm đẹp ở mảnh đất Cần Thơ và.
Quý báu trong nghề nghiệp qua kỳ liên hoan lần này.
Các đoàn của chúng ta cũng sẽ được tham gia rất nhiều những hội thảo vô cùng ý nghĩa và bổ ích.